Chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 8 tháng 6 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Sáng nay, sau khi kết thúc phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước đã đăng đàn trả lời chất vấn.
Trong đó, Bộ trưởng Bộ Tài chính đã trả lời các đại biểu Quốc hội về vấn đề thu thuế đối với xe ô tô nhập dưới hình thức biếu tặng.
Tại nghị trường, nhiều vấn đề nóng về ngân sách nhà nước hay thị trường chứng khoán đã được các đại biểu chất vấn Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Cùng với đó, một số vấn đề được dư luận xã hội quan tâm trong thời gian gần đây là việc mua, sử dụng xe biếu tặng đã được các đại biểu gửi tới Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Thời gian qua, báo chí phản ánh về hiện tượng xe biếu tặng.
Thực chất là cách lách luật, trốn thuế, làm thất thu ngân sách nhà nước.
Xin Bộ trưởng cho biết về vấn đề này.
Đối với xe được biếu tặng thì theo quy định hiện hành không được giảm bất cứ gói của một cái loại thuế nào, cũng không được miễn bất cứ một loại thuế nào.
Và chúng tôi cũng đã tổ chức kiểm tra.
Thì Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đã có cái chỉ đạo là Bộ Tài chính là phối hợp với Bộ Công an để kiểm tra và điều tra cái việc này.
Thế thì chúng tôi đã giao cho Tổng cục Hải.
Quan và đã làm việc với C03 của Bộ Công an và đã tổ chức họp nhiều lần và kiểm tra theo cái báo cáo của Tổng cục Hải quan.
Thì hiện nay là không phát hiện ra vấn đề gọi là thất thu thuế vì các cái loại thuế đều được nộp một cách đầy đủ.
Cũng tại nghị trường, trả lời chất vấn của các đại biểu về thị trường chứng khoán, Bộ trưởng Hồ Đức Phước cho biết đã tiến hành thanh tra các công ty chứng khoán.
Chuyển qua cơ quan điều tra 24 vụ.
Xử phạt hành chính 568 vụ với số tiền hơn 29 tỷ đồng, xử lý nhiều cán bộ thiếu trách nhiệm, sai phạm.
Đây là một trong những bước làm lành mạnh hóa thị trường chứng khoán.
Sáng nay ngày 8 tháng 6, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của bị cáo Trần Vĩnh Tuyến.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh, Trần Trọng Tuấn, cựu Giám đốc Sở Xây dựng tp Hồ Chí Minh, Lê Tấn Hùng.
Cựu tổng giám đốc Sagri.
Tại phiên tòa sáng nay, bị cáo Lê Tấn Hùng cho rằng mình không có mục đích tham ô.
Khi sự việc bị phát hiện trước khi khởi tố, ông đã nỗ lực nộp lại toàn bộ số tiền công ty bị thất thoát.
Hiện gia đình ông hoàn cảnh khó khăn nên mong tòa xem xét giảm nhẹ hình phạt về cả hai tội.
Bị cáo Trần Vĩnh Tuyến, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh không đồng ý với bản án sơ thẩm.
Và cho rằng quy kết ông còn nhiều điểm chưa được làm sáng tỏ.
Cựu phó chủ tịch cho rằng mình không có động cơ vụ lợi, không đổ lỗi cấp dưới.
Không có việc biết sai mà vẫn ký nên đề nghị tòa xem xét lại.
Bị cáo Trần Trọng Tuấn, cựu giám đốc Sở Xây dựng cho rằng mình không phạm tội như cấp sơ thẩm quy kết.
Hội đồng xét xử vẫn đang tiếp tục thẩm vấn, làm rõ các kháng cáo, kháng nghị.
Từ ngày 9 tháng 6, thành phố Hà Nội sẽ áp dụng quyết định số 23 2022 về trình tự, thủ tục đăng ký cấp sổ đỏ.
Cho tổ chức nhận chuyển nhượng bất động sản.
Theo quyết định mới này, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội sửa đổi điều số 10 về trình tự thủ tục đăng ký cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà và tài sản khác gắn với đất, thường gọi là sổ đỏ hoặc sổ hồng, cho tổ chức nhận quyền nhượng quyền sử dụng đất, mua nhà ở, công trình xây dựng trong các dự án phát triển nhà ở.
Khi các tổ chức mua nhà, diện tích sàn kinh doanh thương mại tại những dự án phát triển nhà ở đã hoàn thành nghĩa vụ tài chính với chủ đầu tư.
thì không quá ba mươi đồng
30 ngày làm việc, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội căn cứ kết quả kiểm tra, thẩm định dự án quy định tại khoản 1 điều 15.
Quyết định số 12 2017 hợp đồng mua bán nhà ở, diện tích sàn kinh doanh thương mại để xét cấp sổ đỏ cho tổ chức.
Đến thời điểm này thì các hãng hàng không đều đã lên kế hoạch tăng chuyến phục vụ cho đợt cao điểm mùa hè khi số lượng khách dự báo sẽ tăng.
Theo đó, từ nay đến ngày 15 tháng 8, Vietnam Airlines Group gồm 3 hãng là Vietnam Airlines, Pacific Airlines, Vasco sẽ cung ứng hơn 1,7 triệu chỗ bay nội địa và quốc tế, tương ứng là hơn 36.000 chuyến bay.
Trong số đó, Vietnam Airlines Group cung ứng gần 6,3 triệu chỗ đối với thị trường nội địa, tương ứng hơn 32.400 chuyến bay, tăng.

Viettravel Airlines cũng cho biết sẽ tăng mỗi ngày thêm hai chuyến từ Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh, hai chuyến Hà Nội đến Đà Nẵng, một chuyến Hà Nội Quy Nhơn, một đến hai chuyến chặng từ thành phố Hồ Chí Minh đến Đà Nẵng, Quy Nhơn hay Phú Quốc.
Bamboo Airways cũng quyết định tăng 15% số chỗ so với hiện tại, chủ yếu trên các đường bay đến các địa điểm du lịch như Phú Quốc, Đà Nẵng, Nha Trang, Quy Nhơn và đường bay trục Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý, ngày 7 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và lệnh khám xét khẩn cấp đối với Nguyễn Thị Vân, trú tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, vào tháng 8 năm 2021, chị Nguyễn Thị Quỳnh Phương, trú tại phường Nam Lý.
Thành phố Đồng Hới có nhu cầu xin việc làm cho em gái. Nguyễn Thị Vân đã đưa ra thông tin về việc hiện tại cảng hàng không Đồng Hới đang có nhu cầu tuyển người và giới thiệu có nhiều mối quan hệ.
Có khả năng tác động xin được việc làm tại cảng hàng không Đồng Hới và hứa hẹn trong thời hạn 5 tháng sẽ có quyết định đi làm.
Tin là thật nên từ tháng 8 năm 2021 đến tháng 11 năm 2021, chị Phương đã nhiều lần chuyển tiền theo yêu cầu của Vân, tổng số tiền đã chuyển là 767 triệu đồng.
Tuy nhiên trong quá trình này Vân không thực hiện xin việc.
Như đã cam kết. Biết đã bị lừa nên chị Phương nhiều lần thúc giục lấy lại tiền nhưng Vân không trả và tiếp tục nêu lý do để trì hoãn.
Ngoài ra, cùng với thủ đoạn trên, Nguyễn Thị Vân đã chiếm đoạt của một người phụ nữ khác trú tại huyện Quảng Ninh số tiền là 470 triệu đồng.
Sau thời gian tạm lắng thì gần đây trên địa bàn tỉnh Hậu Giang, tình trạng cho vay lãi nặng bắt đầu tái diễn âm thầm trở lại.
Để trốn tránh bị pháp luật xử lý cũng như mở rộng địa bàn.
Các đối tượng chủ mưu cầm đầu các đường dây cho vay rụ rỗ, lôi kéo nhiều người làm việc cho chúng.
Rồi biến họ thành công cụ kiếm tiền với những thủ đoạn hết sức tinh vi.
Mới đầu, Lương Đức Tiến, sinh năm 2000, chú thành phố Hà Nội, được người quen rủ vào Nam bán quần áo thuê.
Khi vào đến thành phố Cần Thơ cuối tháng 4 vừa qua thì Tiến mới biết công việc thực sự là đi thu nợ và cho vay.
Theo chỉ đạo.
Hướng dẫn của chủ, Lương Đức Tiến xuống huyện Vị Thủy, thành phố Vị Thanh, thu nợ và cho vay với lãi suất vượt hơn 15 lần quy định của pháp luật.
Sau gần một tháng hoạt động, Tiến bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Thủy bắt và khởi tố về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đi làm thì em có thu của khách là cái giấy căn cước công dân, một là photo hoặc là gốc.
Có gốc cũng được mà photo cũng được, hoặc là cái sổ hộ khẩu có gốc hoặc photo, với cộng thêm với cả tiền phí là 17.
Với cả em sẽ quay phim lại để thay vì cái viết giấy tờ các thứ.
Cũng như trường hợp của Tiến, Nguyễn Thế Anh, chú tỉnh Ninh Bình, khai nhận được một người đồng hương giới thiệu vào thành phố Cần Thơ bán hàng với mức lương cao.
Nhưng thực chất là công việc đi thu nợ và cho vay.
Nguyễn Thế Anh cũng đã bị khởi tố về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định chỉ trong 3 tuần, Lương Đức Tiến và Nguyễn Thế Anh thu lợi bất chính từ cho vay lãi nặng trên 100 triệu đồng, hơn 40% số tiền vốn.
Đối tượng chủ mưu cầm đầu thường đưa ra những cái thông tin gian dối để tuyển chọn những người đi cho vay như là việc nhẹ lương cao, dụ dỗ những thanh niên mà khó khăn, lười lao động vào cái đường dây cho vay của chúng.
Khi được tuyển chọn xong thì các đối tượng chủ mưu hướng dẫn cái cách thức cho vay, cách đối phó với cơ quan chức năng khi bị phát hiện.
Đến khi bị bắt thì các đối tượng chủ mưu cầm đầu bỏ trốn.
đối tượng chủ mưu cầm đầu bỏ chốt các đối tượng chủ mưu hướng dẫn cách thức cho vay cách đối phó với cơ quan chức năng khi bị phá hiện
đối tượng chủ mưu cầm đầu bỏ chốt gây khó khăn cho quá trình điều tra